Thưa quý vị, liên quan đến vụ nổ xảy ra tại khu đô thị Văn Phú, Hà Đông, Hà Nội.
Ngay từ sáng nay, các biện pháp khắc phục hậu quả, hỗ trợ người dân đã được triển khai.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân về công tác này.
Một ngày sau vụ nổ kinh hoàng tại khu đô thị Văn Phú, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Gia đình bà Nguyễn Thị Dung mới dọn đến được một ngày thì gặp sự cố.
Giờ đây, bà Dung không biết làm thế nào để giải quyết những khó khăn trước mắt.
Như thế này thì cô nói thật, về con người đã đành rồi, thế nhưng mà về tài sản, thế bây giờ nhé, cả một đời người, có nghĩa là thậm chí có những gia đình người ta 60-70 tuổi đầu mới được có một cái căn nhà như thế này.
Mà bây giờ con là gây thiệt hại như thế này thì thực ra cũng chẳng trông chờ vào đâu được.
Bây giờ là mình cũng đã về hưu, thế mà bây giờ tổng thiệt hại giờ lương hưu thì nó thấp.
Thế bây giờ mà tổng thiệt hại một lúc như này, thậm chí vài chục triệu, thậm chí hàng trăm triệu.
Thì thực ra đối với cô như thế là nó quá khó khăn.
Toàn bộ hệ thống coi như là từ tầng 4 đến tầng 1 là coi như toàn bộ mặt tiền là hỏng hết.
Coi như là đẩy vỡ hết cửa với lại gỗ chứ là đẩy hết.
Sau đó thì còn lại là phía trong thì trần thạch cao là hỏng hết, điều hòa hỏng.
Nhà cô đấy, thế là cửa cuốn hỏng.
Với này toàn bộ cái máy cái kính thủy lực cô đá chắn ở đây khoảng 15 triệu vỡ hết.
Cô thấy rất hoang mang, rất hoang mang mà rất sợ hãi.
Đấy mà không phải là những ở đây.
Mà có thể nếu như không cảnh báo cho tất cả những người dân chúng ta trên khắp cả nước.
Thì nó sẽ còn gây ra không phải là một vụ này mà sẽ còn nữa.
Theo thống kê của các lực lượng chức năng, ngoài những thương vong về con người.
Thì vụ nổ còn khiến 36 căn hộ bị hư hỏng nặng.
95 căn hộ phía sau hiện trường vụ nổ bị vỡ hết kính, nứt tường, bung cửa, ảnh hưởng đến kết cấu.
Xe mô tô bị cháy, một ô tô bị hư hỏng.
Các hộ gia đình kinh doanh buôn bán cũng bị ảnh hưởng.
Bởi do tác động vụ nổ, hầu hết các mặt hàng.
Đều có dấu hiệu hư hỏng.
Trong buổi sáng hôm nay, các cơ quan chức năng đã đến từng gia đình.
Để thống kê thiệt hại cụ thể về tài sản.

Với cơ quan chức năng là lập các cái hộ mà bị ảnh hưởng, các hộ dân ảnh hưởng để bố trí nơi ở tạm thời cho các hộ này để người ta có cái.

chính quyền địa phương đã tổ chức giả soát bố trí ngay chỗ ở

Hưởng bởi vụ nổ, chính quyền địa phương đã tổ chức rà soát, bố trí ngay chỗ ở cho các gia đình có nhà bị rạn nứt ở không an toàn. Hiện.
Các cơ quan chức năng vẫn đang tiếp tục có mặt tại hiện trường để điều tra nguyên nhân vụ nổ.